Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Và Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia Prak Sokhon.
Đã đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 18 Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Campuchia.
Về hợp tác kinh tế, văn hóa, khoa học và kỹ thuật theo hình thức trực tuyến.
Hai bên đã trao đổi ý kiến sâu rộng về kết quả thực hiện các thỏa thuận.
Chương trình hợp tác kể từ kỳ họp lần thứ 17.
Nhất trí tạo thuận lợi cho hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.
Hai bên hoan nghênh việc ký kết và phê chuẩn hai văn kiện pháp lý quan trọng.
Về phân giới cắm mốc biên giới.
Kết thúc kỳ họp, đại diện hai nước đã ký biên bản thỏa thuận.
Kỳ họp Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Campuchia lần thứ 19.
Sẽ được tổ chức vào năm tới tại Campuchia.